Chiến sĩ tuyến đầu phòng chống dịch bệnh. Tiếp tục rà soát lại các phương án, kế hoạch chủ động trong việc chuẩn bị địa điểm lập khu cách ly riêng cho cán bộ chiến sĩ công an. Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đồng ý với đề xuất tăng viện quân số giúp lực lượng công an ba địa phương sẵn sàng ứng phó với các tình huống lây lan của dịch bệnh, đồng thời đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.